Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 13, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật thủy sản sửa đổi.
Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu tập trung vào những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau đã được thảo luận tại kỳ họp trước, đó là việc thành lập lực lượng kiểm ngư tỉnh. Hiện nay.

Tại kỳ họp trước, đã có một số ý kiến cho rằng việc thành lập lực lượng kiểm ngư tỉnh nên chọn những tỉnh thành phố lớn. Thẳng thắn bày tỏ quan điểm, ông Võ Trọng Việt, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội cho rằng. Có một cái lực lượng kiểm ngư của địa.
Thuyền với gia hộ gia đình, tổ hợp tác xã và các cái thứ là người ta nắm rất chắc. Cho nên là tôi nghĩ là cũng không nên nặng nề về cái chuyện là tỉnh to tỉnh nhỏ. Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với ý kiến thành lập lực lượng kiểm ngư tại 28 tỉnh có biển. Việc thành lập lực lượng này là rất cần thiết và quan trọng.
Tuy nhiên, phía kiểm ngư phải có tổng kết để tìm ra những hạn chế và khó khăn trong hoạt động, qua đó sẽ cho thấy sự cần thiết phải thành lập lực lượng kiểm ngư tỉnh thì mới đủ điều kiện trình Quốc hội cho ý kiến và thông qua.